Thưa quý vị, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn duy trì ổn định.
Đêm không mưa, ngày nắng hanh khô, độ ẩm trưa chiều giảm thấp với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 19 cho đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là không mưa, độ ẩm trưa chiều thấp, ban ngày còn nắng hanh với mức nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Thời tiết nắng hanh đặc trưng của trời thu miền Bắc dễ khiến cho da bị khô nẻ, do đó người dân nên lưu ý là bổ sung đủ nước và vitamin.
Bão số 5 đã đi vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp. Tuy nhiên, mưa vừa mưa to và dông được dự báo sẽ vẫn còn lặp lại.
Tại khu vực phía nam của Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế trong ngày 16 tháng 10.
Riêng tại khu vực từ Quảng Trị cho đến Thừa Thiên Huế thì có mưa to với tổng lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 70 đến 150 mm.
Có nơi là trên hai trăm linh.
Như vậy là tình hình mưa lớn ở các tỉnh Trung Bộ còn diễn biến phức tạp.
Cần chú ý theo dõi đề phòng nguy cơ sạt lở, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Tới ngày 17 thì mưa rông mới có xu hướng giảm nhanh, trời có nắng trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Mưa rông cũng sẽ tiếp tục duy trì đến ngày mai.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
có nơi là trên 120 mm.
Người dân tại đây cũng cần tiếp tục đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Dự báo xa hơn thì từ ngày 17, mưa rông sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Và chỉ còn xảy ra lác đác vài nơi.
Trưa chiều sẽ có nắng trở lại.
Đến với vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Sẽ vẫn có mưa rông lập lại trong ngày.
Mưa tập trung xuất hiện chủ yếu tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc của Tây Nguyên.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa.
Trong cơn rông, bà con cần cảnh giác với lốc sét và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Nên nhiệt độ tại đây giao động trong khoảng là từ 18 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh phía Nam Bộ.
Trong thời đoạn 3 ngày tới thì mưa chỉ xuất hiện chủ yếu ở diện vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất.
Ban ngày chưa có nhiều biến động.
Đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.